Tại các huyện miền núi Con Cuông, Kỳ Sơn, Tương Dương của tỉnh Nghệ An, sau cơn bão số 3.
Nhiều trường học vẫn còn ngổn ngang do lũ quét, sạt lở đất chưa thể khắc phục được.
Ngành giáo dục và đào tạo ở địa phương này đang tập trung khắc phục hậu quả.
Bổ sung cơ sở vật chất bị lũ cuốn trôi nhằm hoàn thành mục tiêu dạy và học cho năm học mới.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
2018-2019, trường trung học cơ sở dân tộc nội trú Con Cuông, tỉnh Nghệ An có 300 học sinh.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 4, trên địa bàn huyện Con Cuông có mưa to.
Nước lũ đã nhấn chìm, làm hư hỏng phần lớn thiết bị máy móc, tài liệu, sách vở và vật dụng của giáo viên và học sinh.
theo thống kê ban đầu khoảng bảy mươi vật dụng dành cho các phòng nội chú đã bị hư hỏng hoàn toàn
Dành cho các phòng nội trú đã bị hư hỏng hoàn toàn.
Sau khi nước lũ rút, chính quyền địa phương đã huy động toàn bộ giáo viên, học sinh của nhà trường.
Cùng với sự hỗ trợ của hàng trăm người từ các lực lượng cán bộ, quân đội, công an, dân quân địa phương.
Đoàn viên thanh niên, giáo viên một số trường học trên địa bàn tập trung dọn dẹp bùn đất.

sau khi nước lũ rút chính quyền địa phương đã huy động toàn bộ giáo viên học sinh của nhà trường tập trung dọn dẹp bùn đất
Đồng. Do công tác dọn vệ sinh chưa xong nên ở nhiều điểm trường, học sinh chỉ đến tập trung tại sân trường rồi về.